cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh của chúng mình

Tại buổi lễ, Thúy Nga vào tận bàn thờ của Phi Nhung để lấy khoai.
Cô nói, hôm nay là ngày cúng 49 ngày của Phi Nhung.
Anh chị em nghệ sĩ và khán giả tới đông lắm, chắc Phi Nhung cũng vui.
Thúy Nga cho biết mẹ cô ở nhà thường xuyên nghe nhạc của Phi Nhung.
Mẹ Thúy Nga cứ sáng mở mắt dậy là nghe Phi Nhung.
Nghe đủ các thể loại từ Phi Nhung một mình.
Phi Nhung Mạnh Quỳnh, liên khúc Phi Nhung với tất cả mọi người.
Khi Phi Nhung còn sống, Thúy Nga nghe nhạc của Phi Nhung thấy cũng bình thường.
Nhưng từ khi Phi Nhung mất, ngày nào mẹ Thúy Nga cũng mở Phi Nhung.
Lại thấy giọng Phi Nhung hay thật sự.
Giọng không đụng hàng với ai.
Trong mà vút lên.
Tôi nghe mà khóc luôn.
Thúy Nga chia sẻ.
Đây là lần đầu tiên dì ruột của Phi Nhung xuất hiện trước công chúng.
Bà tự giới thiệu và chia sẻ về cháu gái.
Tôi là dì út của Phi Nhung, sống ở Florida.
Khi Wendy sinh cháu thứ hai, tôi đã bay qua Cali để ở cùng nó, rồi chăm cháu luôn.
Tôi ở phải được 8-9 tháng.
Qua đời thì tôi lo tang lễ.
Tuần sau tôi về lại Florida.
Từ lúc đám tang Phi Nhung xong, sáng nào tôi cũng tới chùa cúng cà phê cho nó.
Phi Nhung thích uống cà phê lắm.
Tâm sự cùng Thúy Nga, dì ruột của Phi Nhung cho biết.
Trước khi Phi Nhung mất, có nhiều chuyện xảy ra giống như có điểm báo trước.
Tôi thấy cách đây vài tháng, Phi Nhung làm những việc mà mọi người tưởng chừng bình thường.
Nhưng đến khi nó chết rồi, mọi người mới thấy đó là điểm báo trước.
Chẳng hạn như thầy Thích Nhật Từ.
Viết cho Phi Nhung 10 bài, thì nó chọn đúng bài Phật đã chọn con để hát.
Thúy Nga đồng tình và cảm thấy lời dì ruột Phi Nhung rất đúng.
Cô nói thêm, Music Box của trung tâm Thúy Nga ban đầu không định quay.
Nhưng không hiểu sao đợt đó về Việt Nam, Phi Nhung và Mạnh Quỳnh lại quay.
Trong show đó, Phi Nhung mặc một chiếc áo dài xanh như tiên nữ.
Xong nói những câu khiến tôi nổi da gà.
Mọi người có thể tìm xem lại.
Bên cạnh đó, dì ruột cũng tiết lộ về mong muốn của Phi Nhung trước khi qua đời.
Bà nói có lần Phi Nhung còn bảo tôi.
Dì ơi, con thích mất khi còn trẻ đẹp, chứ không muốn mất khi đã già xấu.
Con mà già xấu là con trốn một chỗ nào đó để mất, chứ không để người ta thấy con.
Nó mất là phải đẹp.
Trong 49 ngày vừa qua, Phi Nhung vẫn còn ở đây.
Nhưng sau ngày hôm nay nó sẽ bay đi, siêu thoát về một kiếp khác.
Nó không còn nợ nần vướng mắc gì nữa.
Cuối video, Wendy, con gái của Phi Nhung xuất hiện.
Wendy cho biết gia đình cô ở chùa từ sáng.
Đến tối, túc trực bên bàn thờ để đón tiếp những khán giả, đồng nghiệp đến thắp hương cho mẹ.
Thúy Nga cảm thấy rất bất ngờ.
Hôm nay là 49 ngày, là ngày thất thứ bảy của Phi Nhung.
Nga lái xe đến đây cứ sợ sẽ đóng cửa vì cũng tối muộn rồi.
Nhưng gia đình Phi Nhung vẫn luôn ở đây.
Phật tử đi ra đi vào rất ấm cúng.
Theo chia sẻ của gia đình, sau lễ cúng 49 ngày.
Tro cốt của Phi Nhung vẫn sẽ được gửi tại chùa.
Để bất cứ khi nào gia đình hoặc bạn bè đều có thể đến thắp hương cho cố ca sĩ.
Sau khi Phi Nhung qua đời, không chỉ Hồ Văn Cường.
Mà ngay cả các con nuôi khác của cố ca sĩ cũng phải gánh chịu nhiều thị phi không đáng có.
Trên các diễn đàn mạng, nhiều người đã mổ xẻ những tình tiết do người thân công bố.
Và sau đó phán xét, đánh giá cách cô ca sĩ xấu số này nuôi dạy con cái.
Trước những ồn ào này, con gái nuôi của Phi Nhung là Phạm Thiên Ngân.
Đã lên tiếng thanh minh, minh oan cho mẹ của mình.
Sau khi nữ ca sĩ Phi Nhung rời cõi trần gian.
Câu chuyện về tình cảm tiền bạc giữa cô và các con nuôi.
Vẫn là đề tài được nhiều cư dân mạng quan tâm.
Trên các diễn đàn mạng, nhiều người mổ xẻ những tình tiết được người thân công bố.
Và phán xét, đánh giá cách Phi Nhung nuôi dạy, dành tình cảm cho các con nuôi của mình.
Không chỉ Hồ Văn Cường hay những người con nổi tiếng.
Mà ngay cả việc Phi Nhung nuôi dạy các con nuôi ở mái ấm vòng tay dưỡng tử.
Cũng bị đem ra bàn luận.
Trước những ồn ào này, con gái nuôi của Phi Nhung, Phạm Thiên Ngân đã lên tiếng.
Nữ ca sĩ cho hay.
Dù không nằm trong tâm bão của những cuộc mổ xẻ, bàn luận.
Nhưng cô và các anh chị em nuôi khác đều mệt mỏi, kiệt sức trước những ồn ào.
Trong thời gian qua, tụi con cũng quá mệt mỏi rồi.
Con biết thời gian qua các cô chú anh chị rất quan tâm và yêu thương tụi con.
Tụi con cũng rất biết ơn các cô chú anh chị.
Thiên Ngân cho rằng những bản tán xung quanh mẹ nuôi của cô là điều dư thừa.
Và đang gây tổn thương cho những người ở lại.
Chính vì vậy, nữ ca sĩ xin cộng đồng mạng hãy ngừng bàn tán.
Phán xét về cố ca sĩ Phi Nhung.
Nhưng trong số nhỏ, con vẫn biết còn bàn tán về mẹ con.
Cũng như là những việc nhạy cảm đang diễn ra.
Sẵn con cũng nói luôn là nếu như những lời nói đó có thể đổi lại mẹ và mẹ con quay về.
Chúng con sẵn sàng chịu, bao nhiêu cũng được, chỉ cần mẹ quay về bên tụi con mà thôi.
Còn nếu không thể trả mẹ về cho tụi con.
Thì tụi con xin cô chú anh chị có thể tiết chế lại.
Con là nhân chứng sống.
Nên con mong cô chú anh chị đừng suy diễn theo những suy nghĩ của mình nữa ạ.
chia sẻ của anh chị là
Sẻ của Thiên Ngân nhanh chóng thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Những người hâm mộ, người thân lên tiếng động viên Thiên Ngân.
Bỏ qua những lời đồn đoán, phán xét để tập trung cho việc học hành và cuộc sống riêng.
Được biết, Thiên Ngân là một trong số 23 người con của Phi Nhung thành danh khi đi theo con đường ca hát.
Sinh năm 2003, Thiên Ngân sau khi tham gia chương trình solo cùng Bolero vào năm 2015.
Đã được Phi Nhung nhận làm con nuôi.
Khi còn tạ thế, cố ca sĩ rất mực yêu quý giọng ca nhí.
trong quãng thời gian phi nhung chiến đấu
Chiến đấu với bệnh tật, Thiên Ngân dù không thể ở cạnh.
Nhưng luôn dõi theo và cầu nguyện những điều tốt đẹp sẽ đến với mẹ.
Hiện tại, Thiên Ngân là tân sinh viên ngành kinh doanh quốc tế của trường Đại học Kinh tế Tài chính Tp hcm.
Nhưng niềm vui đỗ đại học không thể trọn vẹn vì phải chịu cảnh chia ly với người mẹ nuôi đáng kính.
Không chỉ riêng Thiên Ngân, trước đó rất nhiều người thân của cố ca sĩ Phi Nhung đã lên tiếng.
Mong muốn chấm dứt những ồn ào để cố ca sĩ được thanh thản, những người ở lại cũng được bình an.
Kết thúc lại tất cả những lùm xùm của cố ca sĩ quá cố này, với một người nghệ sĩ, sau khi nằm xuống.
Cái mà họ để lại không phải là tài sản, tiền bạc hay tác phẩm, mà là tình yêu của khán giả.
Đồng nghiệp dành cho họ. Có lẽ đó là thành công lớn của một người nghệ sĩ.
Nén đau thương, Thúy Nga gửi những lời tâm tình đến cố ca sĩ.
Những ngày qua, tôi vẫn tin tưởng rằng cô bạn tôi sẽ chống chọi được qua cơn bạo bệnh.
Chưa bao giờ tôi dự đoán sai như đợt này.
Vì mình luôn kỳ vọng Phi Nhung sẽ bình phục và đi hát trở lại như xưa.
Một chặng dài chiến đấu, có lẽ Phi Nhung đã mệt rồi.
An nghỉ nha cô bạn, tất cả mọi người sẽ luôn nhớ đến giọng hát ngọt ngào của cô gái Lai xinh đẹp.
Thưa quý vị và các bạn, ca sĩ Phi Nhung được rất nhiều người yêu mến vì hoạt động thiện nguyện.
Cũng như nhận nuôi những đứa trẻ mồ côi, giúp đỡ và nuôi dạy chúng nên người.
Sự ra đi của cô ca sĩ mang giọng ca bolero này đã làm nhiều người không khỏi tiếc nuối.
Tuy nhiên, giọng ca của cô vẫn còn ở lại trong những người yêu dòng nhạc này.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi tin tức của chúng tôi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.